Mưa lũ nhiều ngày qua cũng gây thiệt hại nặng nề tại huyện miền núi Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa. Hậu quả là có 3 người thiệt mạng, nhiều nhà cửa bị sập đổ vùi lấp.
Thiệt hại về cơ sở vật chất cũng không hề nhỏ, hệ thống đường xá, cầu cống, tài sản hoa màu của người dân đã bị nước lũ cuốn trôi.
Với phương châm nước lũ rút đến đâu dọn dẹp vệ sinh môi trường đến đó, huyện Mường Lát đã huy động các lực lượng mỗi ngày trên 700 lượt lao động.
Chia thành các tổ đội phối hợp cùng chính quyền các xã thị trấn giúp người dân khắc phục hậu quả.
Nhi Sơn là xã chịu thiệt hại nặng nề nhất trong đợt mưa lũ, một người chết, 16 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn, 13 ngôi nhà bị thiệt hại.
Hộ phải di rời do nằm trong vùng nguy cơ sạt lở cao, tài sản và nhiều diện tích hoa màu của bà con nhân dân bị đất đá vùi lấp và lũ cuốn.
Các lực lượng đã tiến hành giúp dân tháo dỡ những ngôi nhà bị hư hỏng, di chuyển đồ đạc, san lấp mặt bằng, làm vệ sinh ở các khu vực dân cư để giúp người dân vùng lũ lụt sớm ổn định cuộc sống.